Liên quan đến văn bản về phương án hỏa táng ứng phó dịch bệnh COVID-19 đang gây xôn xao trong dư luận xã hội.
Tại cuộc họp báo diễn ra ngày hôm nay, Giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường Tp Hcm cho biết đã thu hồi văn bản trên.
Đồng thời thừa nhận có sai sót khi ban hành văn bản vào thời điểm không phù hợp.
Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hcm cho biết, ngay sau khi nhận được phản ứng của dư luận.
Đơn vị đã rà soát lại toàn bộ nội dung của văn bản số 2285 ban hành ngày 26 tháng 3.
Về phương án hoạt động hỏa táng ứng phó với dịch bệnh COVID-19.
Theo đó, thừa nhận sai sót khi cho ban hành văn bản vào thời điểm không phù hợp với tình hình phòng chống dịch bệnh.
Song song với việc triển khai quyết liệt các giải pháp ngăn chặn dịch bệnh COVID-19 lây lan trong cộng đồng.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng thực hiện minh bạch hóa thông tin, ngăn chặn tin giả, tin chưa xác thực.
Đại diện Sở Thông tin và Truyền thông tp Hcm cho biết sẽ xử lý nghiêm các trường hợp cố ý thông tin sai lệch.
Về tình hình dịch bệnh, gây hoang mang dư luận và ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch bệnh.